Sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự phục vụ cho xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Chính là những yêu cầu nhiệm vụ đặt ra đối với lực lượng công an nhân dân hiện nay.
Công an thành phố Hà Nội thông báo phương án phân luồng giao thông trong thời gian diễn ra SEA Games 31.
Trong phần tin quốc tế, Nga phủ nhận cáo buộc từ phía Ukraine rằng.
Quân đội nước này triển khai tấn công nhà máy thép Azovstal ở Mariupol.
Mở đầu là phần tin trong nước quan trọng.
Sáng nay, hội nghị lần thứ 5 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì phát biểu khai mạc hội nghị.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc điều hành phiên khai mạc.
Tại hội nghị, Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 tập trung thảo luận.
Cho ý kiến và quyết định về các nội dung.
Tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Hội nghị Trung ương 6 khóa.
Mười một về tiếp tục đổi mới chính sách, pháp luật về đất đai trong thời kỳ đẩy mạnh toàn diện công cuộc đổi mới.
Tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết Hội nghị Trung ương 7 khóa 10 về nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Tổng kết 20 năm thực hiện nghị quyết Hội nghị Trung ương 5 khóa 9 về tiếp tục đổi mới.
Phát triển và nâng cao hiệu quả kinh tế tập thể.
Đề án xây dựng tổ chức cơ sở đảng và đảng viên.
Đề án thành lập ban chỉ đạo cấp tỉnh về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo, chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2021 và một số vấn đề quan trọng khác.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Để chuẩn bị cho hội nghị trung ương lần này, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã sớm thành lập các ban chỉ đạo nghiên cứu.
Tổng kết, xây dựng các báo cáo, đề án về những nội dung nêu trên để báo cáo Bộ Chính trị thảo luận.
Cho ý kiến và trình Trung ương xem xét quyết định.
Các ban chỉ đạo đã bám sát cương lĩnh của Đảng, hiến pháp của nhà nước và nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Cũng như tình hình thực tiễn của đất nước, khu vực và thế giới để tiến hành tổng kết.
Nghiên cứu, xây dựng các báo cáo, đề án, tờ trình, dự thảo các nghị quyết trình Trung ương.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư cũng đã nghiêm túc kiểm điểm sự lãnh đạo, chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2021.
Gắn với thực hiện kết luận của Hội nghị Trung ương 4 khóa 13 về xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị.
Để xây dựng các báo cáo trình hội nghị trung ương lần này.
Về đề án thành lập Ban chỉ đạo cấp tỉnh về phòng chống tham nhũng tiêu cực, một điểm mới tại hội nghị lần này.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho biết, thực hiện chương trình công tác năm 2022 và kết luận tại phiên họp thứ 20.
Của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực, kết luận của Bộ Chính trị về tiếp tục tăng cường.
Sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác này, Bộ Chính trị đã giao cho Ban Nội chính Trung ương chủ trì.
Phối hợp với các cơ quan hữu quan khẩn trương, nghiêm túc nghiên cứu, xây dựng đề án thành lập ban chỉ đạo cấp tỉnh.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đề án đã trình bày đầy đủ, đúng đắn, có cơ sở lý luận và thực tiễn về sự cần thiết, căn cứ và nguyên tắc.
Thành lập ban chỉ đạo cấp tỉnh, chức năng nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức bộ máy, quan hệ.
của bộ chính trị
Của Ban chỉ đạo cấp tỉnh về phòng chống tham nhũng tiêu cực và cũng đã dự thảo.
Các văn bản liên quan, đề nghị Trung ương nghiên cứu xem xét cho ý kiến và quyết định về những kiến nghị.
Đề xuất trong tờ trình của Bộ Chính trị, nhất là cho chủ trương thành lập Ban chỉ đạo cấp tỉnh về phòng.
Chống tham nhũng tiêu cực nhằm góp phần tăng cường sự lãnh đạo chỉ đạo, triển khai thực hiện một cách.
Đồng bộ từ trung ương đến địa phương về công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta theo tinh thần tôi cũng đã nhiều lần nói rồi, trên dưới phải đồng lòng, dọc ngang phải thông suốt.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị Trung ương với tinh thần nhìn thẳng vào sự thật, đánh giá đúng sự thật, xem xét, đánh giá kỹ lưỡng những ưu điểm, những hạn chế, khuyết điểm trong lãnh đạo, chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Gắn với thực hiện kết luận Trung ương 4 khóa 13 trên các lĩnh vực. Đặc biệt, cần chỉ rõ những nguyên nhân, rút ra những bài học kinh nghiệm và đề ra các giải pháp tích cực khắc phục trong thời gian tới.
Hội nghị Trung ương lần này là những vấn đề rất lớn, rất khó và rất hệ trọng mà tôi nói ngay từ đầu.
Đối với việc thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng trên các lĩnh vực trọng yếu như đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội của đất nước đến năm 2000.
Tầm nhìn đến năm 2045, tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị ngày càng trong sạch vững mạnh, toàn diện, từ gốc, từ cơ sở để đáp ứng yêu cầu ngày càng cao của cách mạng trong giai đoạn mới, vân vân.
Xin đề nghị Trung ương phát huy cao độ tinh thần trách nhiệm, tập trung nghiên cứu thảo luận kỹ lưỡng, cho ý kiến để hoàn thiện và xem xét quyết định vào cuối kỳ họp.
Sau phiên khai mạc, các đại biểu dự hội nghị đã nghe báo cáo và thảo luận về tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Hội nghị Trung ương 6 khóa 11 về tiếp tục đổi mới chính sách, pháp luật về đất đai trong thời kỳ đẩy mạnh toàn diện công cuộc đổi mới.
Theo chương trình, hội nghị làm việc đến ngày 10 tháng 5 năm 2024.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến thăm và tặng quà gia đình cố nhạc sĩ Hoàng Vân.
Cùng đi có Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Gặp gỡ thăm hỏi gia đình cố nhạc sĩ Hoàng Vân, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng trao tặng bức tranh nghệ thuật khắc họa bản nhạc, bài ca gửi người chiến sĩ công an đường sắt.
Đây là một tác phẩm rất có ý nghĩa của cố nhạc sĩ Hoàng Vân, viết về hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Món quà tinh thần thể hiện sự tri ân và tình cảm sâu sắc của đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm và lực lượng Công an Nhân dân đối với cố nhạc sĩ Hoàng Vân.
Năm 2018, nhạc sĩ Hoàng Vân ra đi, để lại cho lịch sử âm nhạc Việt Nam hàng trăm tác phẩm âm nhạc có giá trị, sống mãi với thời gian.
Trong đó có tác phẩm rất ý nghĩa viết về lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng chia sẻ với gia đình cố nhạc sĩ Hoàng Vân trong chương trình nghệ thuật đặc biệt 75 năm vinh quang Công an Nhân dân Việt Nam.
Ca khúc Bài ca gửi người chiến sĩ công an đường sắt đã được lựa chọn biểu diễn với bản phối đặc biệt cùng dàn nhạc giao hưởng lớn.
Để lại ấn tượng mạnh mẽ đối với hàng nghìn khán giả theo dõi chương trình.
Khẳng định lực lượng công an nhân dân đã, đang và sẽ tiếp tục có những hoạt động cụ thể để nâng cao hiệu quả công tác văn hóa văn nghệ.
Đáp ứng nhu cầu thụ hưởng văn hóa, tinh thần cho cán bộ chiến sĩ và các tầng lớp nhân dân.
Trong đó, ưu tiên hướng các hoạt động văn hóa nghệ thuật của lực lượng công an nhân dân đến với bà con, cán bộ, chiến sĩ ở vùng sâu, vùng xa, biên giới, hải đảo.
Thay mặt gia đình, bà Lê Thị Ngọc Anh, vợ nhạc sĩ Hoàng Vân, cảm ơn tình cảm mà lực lượng công an nhân dân đã dành tặng cho cố nhạc sĩ Hoàng Vân.
Gia đình vô cùng xúc động trước sự quan tâm của lãnh đạo Bộ Công an, đặc biệt là tấm lòng tình cảm của Bộ trưởng Tô Lâm dành cho nhạc sĩ Hoàng Vân.
Đồng thời cho biết bức tranh nghệ thuật được Bộ trưởng trao tặng ngày hôm nay là món quà tinh thần rất có ý nghĩa và vô giá đối với gia đình.
Hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an có thư khen gửi cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã nỗ lực phấn đấu.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong thời gian qua.
Trong thời gian qua, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã nỗ lực phấn đấu, quyết tâm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Có nhiều biện pháp, giải pháp mở các cao điểm duy trì bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Chống ủn tắc giao thông, kéo giảm 3 tiêu chí về số vụ, số người chết, số người bị thương do tai nạn giao thông.
Đặc biệt trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 năm 2022, 100% cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Đã tổ chức triển khai thực hiện nghiêm túc mệnh lệnh chỉ đạo của Bộ về công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Công tác tuyên truyền pháp luật về trật tự an toàn giao thông được triển khai với nhiều hình thức phong phú.
Kịp thời, thường xuyên, sâu rộng và hiệu quả.
Huy động lực lượng triển khai phương án phân luồng, phân tuyến, điều tiết giao thông tại các cửa ngõ ra vào thành phố.
Các điểm du lịch, các bến tàu, bến xe, nhà ga, không để xảy ra ùn tắc giao thông kéo dài.
Công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông đã được tăng cường.
Trong đó tập trung kiểm tra, xử lý nghiêm đối với các lỗi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây ra tai nạn giao thông.
Góp phần giảm thiểu tai nạn giao thông, không để xảy ra tai nạn giao thông rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng, không để xảy ra đua xe trái phép.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã chủ động phối hợp với các lực lượng chức năng tăng cường công tác phòng ngừa, đấu tranh.
Ngăn chặn các loại tội phạm trên các tuyến đường giao thông, nhất là ngăn chặn số thanh thiếu niên tụ tập đông người.
Gây dối trật tự công cộng, đánh nhau, đua xe trái phép, đấu tranh với tội phạm ma túy, tội phạm buôn lậu.
Góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương thành tích của lực lượng cảnh sát giao thông.
Đặc biệt là những cán bộ chiến sĩ đã nêu cao tinh thần trách nhiệm trong khi thi hành nhiệm vụ.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự vì cuộc sống yên bình và hạnh phúc của nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Cục Cảnh sát Giao thông và Công an các địa phương tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm túc.
Quyết liệt các mặt công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông và tham gia phòng chống tội phạm trên các tuyến giao thông.
Nhất là trong dịp diễn ra SEA Games lần thứ 31 và kỳ họp lần thứ 3 Quốc hội khóa 15.
Phát huy tốt kết quả đạt được, tiếp tục lập nhiều chiến công, thành tích xuất sắc trong công tác và chiến đấu.
Chiều nay tại Hà Nội, Học viện An ninh Nhân dân đã long trọng tổ chức lễ khánh.
Thành công trình khu đào tạo quốc tế của học viện, Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Khu đào tạo quốc tế của Học viện An ninh Nhân dân là công trình trọng điểm.
Được thiết kế xây dựng theo tiêu chuẩn hiện đại, thể hiện sự quan tâm của lãnh đạo Đảng.
Nhà nước và của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đối với công tác giáo dục đào tạo.
Của Học viện An ninh Nhân dân nói chung và công tác giáo dục đào tạo lưu học viên quốc tế nói riêng.
Việc hoàn thành công trình và đưa vào sử dụng sẽ là nguồn động viên toàn thể cán bộ.
Chiến sĩ, giảng viên Học viện An ninh Nhân dân hoàn thành nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước.
Bộ Công an giao phó, đáp ứng yêu cầu của nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về tiếp tục xây dựng.
Lực lượng công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đưa Học viện An ninh Nhân dân.
Trở thành cơ sở giáo dục đại học hiện đại vào năm 2030.
Chúc mừng, biểu dương Ban Giám đốc Học viện An ninh Nhân dân, các đơn vị thiết kế, giám sát.
Thi công đã cố gắng nỗ lực vượt qua khó khăn để hoàn thành công trình đảm bảo đúng tiến độ.
Đạt mục tiêu đề ra, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng khẳng định.
Khu đào tạo quốc tế thuộc Học viện An ninh Nhân dân sẽ góp phần quan trọng trong việc bồi dưỡng.
Đào tạo cán bộ, tổ chức các hoạt động đối ngoại, đồng thời cũng là nơi lưu trú của lưu học viên quốc tế.
Nói chung, lưu học viên Lào nói riêng. Để công trình đi vào hoạt động hiệu quả, đáp ứng yêu cầu phát triển.
Của Học viện An ninh Nhân dân, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Ban Giám đốc Học viện An ninh Nhân dân.
Quan tâm, chỉ đạo, đảm bảo sử dụng công trình đúng chức năng, phục vụ công tác giáo dục đào tạo.
hợp tác quốc tế, nghiên cứu khoa học, toàn thể cán bộ, giảng viên Học viện An ninh Nhân dân.
Cần nêu cao ý thức tự giác, coi đó là công trình lưu giữ các giá trị lịch sử của nhà trường.
Tin an ninh trật tự cập nhật, sáng nay Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Đào Sơn Hải, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để điều tra làm rõ hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 4 trên đèo Bảo Lộc thuộc địa phận xã Đại Lào đã xảy ra vụ tai nạn.
Giao thông liên hoàn nghiêm trọng giữa năm phương tiện giao thông đều đang lên đèo Bảo Lộc khiến hai người phụ nữ tử vong.
Vào thời điểm trên, ông Hải điều khiển xe ô tô con 7 chỗ đang lên đèo Bảo Lộc theo hướng từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đi Đà Lạt không làm chủ được tốc độ và không giữ được khoảng cách an toàn đã đâm vào ba xe máy đang lưu thông.
Cùng chiều phía trước. Theo kết quả điều tra, Đào Sơn Hải có hành vi điều khiển xe ô tô.
Không giữ khoảng cách an toàn đối với xe chạy liền trước, vi phạm khoản 1 điều 12 Luật Giao thông đường bộ.
Gây tai nạn giao thông dẫn đến hậu quả làm hai người tử vong tại chỗ. Hành vi của Đào Sơn Hải đã đủ yếu tố.
Cấu thành tội phạm vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Để có tiền tiêu xài, Trần Thành, chú tỉnh Trà Vinh, Nguyễn Thanh Truyền và Nguyễn Trọng Nghĩa.
Cùng chú tỉnh Đồng Tháp đã cùng nhau làm cổ vật giả bằng chì để lừa bán.
Ngày hôm nay, cả ba đối tượng đã bị Tòa nhân dân tỉnh Vĩnh Long đưa ra xét xử sơ thẩm.
Trong vụ án này, Truyền là người chế tạo cổ vật giả, Nghĩa đăng thông tin trên mạng xã hội.
Còn Thành giữ nhiệm vụ giao dịch. Tin lời giới thiệu của các bị cáo rằng cổ vật có năng lượng.
Có khả năng phá vỡ thủy tinh và chữa được bệnh nên một nạn nhân ở Hà Nội đã đồng ý mua với giá 500 triệu đồng.
Xét hành vi của các bị cáo là rất nguy hiểm cho xã hội, gây hoang mang trong dư luận.
Mất an ninh trật tự, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Thanh Truyền 12 năm tù.
Trần Thành và Nguyễn Trọng Nghĩa mỗi bị cáo 10 năm tù giam cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Hà Nội vừa ra thông báo phương án phân luồng giao thông, tổ chức hướng đi cho các phương tiện.
Giao thông trong dịp diễn ra các hoạt động của Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.

từ mười hai tháng năm diễn ra lễ khai mạc đại hội tại sân vận động quốc gia mỹ đình
Công an thành phố tiến hành phân luồng, hạn chế đối với các xe ô tô chở hàng có khối lượng hàng hóa chuyên chở.
Từ 500 kg, xe ô tô chở khách từ 16 chỗ trở lên, trừ phương tiện của các lực lượng tham gia.
Phục vụ buổi lễ khai mạc, lưu thông trên các tuyến đường Lê Đức Thọ, Lê Quang Đạo.
Mễ Trì, Châu Văn Liêm, Nguyễn Cơ Thạch, Đỗ Xuân Hợp, Trần Hữu Dực, Nguyễn Hoàng.
Hàm Nghi, Tân Mỹ, Hồ Tùng Mậu, đường gom phải đại lộ Thăng Long.
Đoạn từ Trung tâm Hội nghị Quốc gia đến nút giao Lê Quang Đạo.
Tại trận thi đấu tranh giải ba và trận chung kết môn bóng đá nam tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Lực lượng chức năng sẽ tiến hành phân luồng giao thông trên các tuyến như buổi lễ khai mạc đại hội.
Từ 15 h đến 22 h ngày 23 tháng 5 diễn ra lễ bế mạc đại hội tại Cung Điền Kinh, Hà Nội, Trần Hữu Dực.
Tiến hành phân luồng, hạn chế đối với các xe ô tô chở hàng có khối lượng hàng hóa chuyên chở từ 500 kg.
Xe ô tô chở khách từ 16 chỗ trở lên, trừ phương tiện của các lực lượng tham gia phục vụ buổi lễ bế mạc.
Lưu thông trên các tuyến đường Lê Đức Thọ, Lê Quang Đạo, Nguyễn Cơ Thạch, Đỗ Xuân Hợp, Trần Hữu Dực, Tân Mỹ, Trịnh Văn Bô.
Công an Hà Nội khuyến khích người dân, cổ động viên đến khu vực sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Cung Điền Kinh Hà Nội và các địa điểm thi đấu sử dụng phương tiện giao thông công cộng.